thời tiết thuận lợi cho các hoạt động ra khơi bám biển của bà con ngư dân
và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong ba ngày tại các khu vực trên cả nước
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.